Tại tỉnh Phú Yên, ngày hôm qua 23 tháng 6, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã ra quyết định.
Phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Kim Phê, 18 tuổi, ngụ tại thôn Hòa Hậu, xã An Thạch, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Phạm Kim Phê thừa nhận đã sát hại Đỗ Thị Kim Hát và chỉ nơi giấu xác nạn nhân trong rừng dương.
Sáng ngày 21 tháng 6, cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi.
Ngay trong ngày 21 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tạm giữ hình sự đối với Phạm Kim Phê.
Sáng ngày 22 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra lệnh bắt giữ khẩn cấp Phạm Kim Phê.
Trong quá trình khám nghiệm tử thi và lấy lời khai nghi phạm, cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên xác định có dấu hiệu tội phạm.
Về hành vi hiếp dâm nên đã lấy mẫu gửi đi giám định, tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi này.